Trong khi đó, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng đã quyết định phong tỏa tạm thời các xã phường.
Để triển khai về xét nghiệm sàng lọc F trong cộng đồng.
Khi mà số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng ở địa phương này liên tục tăng cao.
Cụ thể từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11 tiến hành phong tỏa tạm thời các xã phường trên địa bàn thành phố.
Để triển khai xét nghiệm nhanh tại 16 xã phường có ổ dịch phức tạp cho khoảng gần 84.000 hộ với gần 295.000 khẩu.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã thành lập 204 tổ xét nghiệm, mỗi tổ thực hiện xét nghiệm khoảng 500 mẫu một ngày.
Việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ thực hiện theo hình thức cuốn chiếu.
Mỗi gia đình sẽ được lấy mẫu theo hình thức mẫu gộp, không quá 3 người một mẫu gộp.
Không gộp gia đình này với gia đình khác.
Bên cạnh đó, thành lập thêm 4 tổ lấy mẫu lưu động để xử lý các trường hợp có kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Dương tính với SARS-CoV-2, thực hiện lấy mẫu làm xét nghiệm PCR để hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ubnd tp Buôn Ma Thuột giao các lực lượng công an, quân đội, chính quyền các địa phương lập các chốt kiểm soát trên địa bàn.
Trong ngày thực hiện lấy mẫu, đảm bảo an ninh trật tự và bảo đảm tất cả các công dân có mặt ở địa phương.
Trong ngày triển khai lấy mẫu xét nghiệm.